Nhận lời mời của nhà nước Nhật Bản, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sẽ thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản từ ngày 29 tháng 5 đến ngày hai tháng 6 tới.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản đầu tiên của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trên cương vị Chủ tịch nước.
Một trong những yếu tố nền tảng gia tăng giá trị hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là nguồn nhân lực chất lượng cao, am hiểu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Vì thế, giáo dục trong nhiều năm qua luôn là điểm nhấn hợp tác giữa hai nước, từ chương trình học bổng, trao đổi sinh viên cho đến việc mở rộng các lĩnh vực nghiên cứu.
Thông qua các chương trình này, không chỉ sinh viên Việt Nam có thể tiếp cận nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản.
Mà sinh viên Nhật Bản cũng có cơ hội tìm hiểu về Việt Nam và sự giao lưu nhân dân giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường.
Ra đời vào tháng 7 năm 2014 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, Trường Đại học Việt Nhật là biểu tượng của tình hữu nghị.
Và có khả năng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho cả hai nước.
Suốt từ khi thành lập đến nay thì trường Đại học Việt Nhật thì nhận được rất là nhiều những cái sự kỳ vọng và sự quan tâm của lãnh đạo cấp cao của hai quốc gia.
Cụ thể là trong tất cả những cái hội đàm cấp cao giữa hai quốc gia gần đây thì nội dung hợp tác về trường đại học Việt Nhật thì luôn được đề cập.
Chúng tôi đặt ra cái mục tiêu là đến năm 2035 ấy, thì trường Đại học Việt Nhật sẽ trở thành một trường đại học nghiên cứu hàng đầu.
Ở tại châu Á, ở trong lĩnh vực về phát triển bền vững, lĩnh vực về công nghệ và kỹ thuật tiên tiến và khoa học liên ngành. Đến nay, Việt Nam có 72.268 du học sinh và

Nhưng quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng chắc chắn không chỉ có giáo dục.
Nhật Bản còn là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, là nước tài trợ ODA lớn nhất cho Việt Nam.
Nhà đầu tư số 1 tại Việt Nam.
Cả về tổng vốn đầu tư và vốn đã giải ngân, đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Chúng ta biết rằng năm nay là năm kỷ niệm lần thứ 45 ngày thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Cho nên cái chuyến đi này của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nó đánh dấu một cái mốc mới trong cái mối quan hệ giữa hai nước.
Sau 45 năm nó đang đạt ở cái đỉnh cao nhất.
Cái chuyến đi thăm này nó cũng diễn ra sau năm 2017 là năm mà có rất nhiều những hoạt động quan trọng giữa hai nước.
Chúng ta biết rằng năm ngoái là năm mà Nhật Hoàng và Hoàng hậu đi thăm Việt Nam.
Có thể nói đây là một cái sự kiện nó mang một ý nghĩa chính trị và tình cảm rất là lớn giữa hai nước.
Bởi vì Nhật Hoàng và Hoàng hậu chỉ đi thăm nước nào mà có quan hệ đặc biệt.
Chuyến thăm Nhật Bản lần đầu tiên của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trên cương.
Vị Chủ tịch nước chắc chắn sẽ tạo nên xung lực mới.
Để làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai quốc gia.
Nhất là trong bối cảnh hiệp định CPTPP đã quay trở lại.